Tại thành phố Hồ Chí Minh, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự và xã hội công an thành phố cho biết là vừa bàn giao 5 đối tượng liên quan đến hành vi tàng trữ và mua bán ma túy cho công an quận 10 và công an quận Phú Nhuận để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong lúc đang làm nhiệm vụ tuần tra trên đường Trần Thiện Chánh, phường 12, quận 10, các trinh sát đã phát hiện hai đối tượng là Nguyễn Ngọc Trường An và Phùng Xuân Mạnh, cùng trú tại quận 10 có nhiều dấu hiệu khả nghi.
Liền khám xét khẩn cấp thì phát hiện trong người cả hai nghi can trên có giữ một số lượng ma túy đá. Làm việc tại cơ quan công an, hai nghi can trên khai nhận được Phạm Việt Dũng quê tại Phú Thọ thuê giữ và đem đi giao cho khách hàng. Tiền công mỗi lần đi giao từ 200 đến 500 nghìn tùy theo số lượng.
Từ lời khai của Tài và Phong, các trinh sát hình sự đã bắt được Dũng sau khi quay về khách sạn.
Tổng số ma túy đá thu giữ tại khách sạn là 452 viên nén và 167 gam ma túy đá. Tài Phong.
Được công an Phú Nhuận tạm giữ để tiếp tục điều tra xử lý.
Sau khi đánh bạc ăn thua bằng tiền và xảy ra mâu thuẫn, đối tượng Nguyễn Thị Ánh Hồng trú tại phường 4 thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã dùng dao và đâm hai người thương vong.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối tượng Hồng về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra vào ngày 29 tháng 1, đối tượng Hồng đến xã Tân Bình, huyện Châu Thành.
Để đánh bạc và xảy ra mâu thuẫn với những người tham gia đánh bài.
Trong lúc đánh nhau, đối tượng Hồng dùng con dao bấm đâm vào người ông Phạm Hồng Linh và Hồ Văn Tính.
Cùng chú tại xã Tân Bình, huyện Châu Thành, làm ông Linh tử vong và Tính bị thương nặng.
Sau 7 ngày tìm kiếm, lực lượng công an các cấp của tỉnh Đắk Lắk cùng với nhân dân đã tìm được xác của người phụ nữ trước đó.
Ở xã Quionia, huyện Buôn Đôn và những tình tiết về một vụ giết người dã man, tàn ác bước đầu.
Đã được cơ quan công an làm rõ.
Như tin chúng tôi đã đưa vào trưa ngày 13 tháng 2, chị Lê Thị Xuân, 49 tuổi, ở xã Cuonia, huyện Buôn Đôn.
Trong lúc đi mua nông sản đã mất tích với nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Sau 7 ngày, được sự giúp đỡ của nhân dân, đến nay lực lượng công an đã tìm thấy xác của chị Xuân.
Bị bỏ trong một bao tải vứt ở suối Thác 1, xã Yam Nang, huyện Cư Mga.
Bước đầu lực lượng công an xác định hung thủ là tên Nông Văn Kỳ sinh năm 1994.
Ở thôn 12 xã Cua Nia, huyện Buôn Đôn.
Tuy nhiên, sau khi biết tin lực lượng công an truy tìm gắt gao.
Tên Kỳ đã uống thuốc diệt cỏ để tự vẫn.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Ba Tơ, Quảng Ngãi cho biết đang phối hợp với đơn vị chức năng.
Điều tra nguyên nhân một vụ người đi săn đã bị tử vong do súng bắn vào đầu.
Nạn nhân là anh Phạm Văn Thé, 33 tuổi, ở.
Cà Rầy, xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 2, Phạm Văn Thé cùng với hai người đàn ông ở cùng thôn là Phạm Văn Nao.
Phạm Văn Biên sử dụng súng tự chế vào khu rừng giáp danh để đi săn.
Theo lời khai, Phạm Văn Nao và Phạm Văn Biên vào chiều ngày 19 tháng 2.
Trong lúc cả ba người tỏa ra các hướng khác nhau để săn thú rừng.
Thì nghe tiếng súng nổ, Phạm Văn Biên và Phạm Văn Nao chạy đến khu vực Phạm Văn Thé săn thú.
Thì phát hiện Thái đã tử vong do bị súng bắn.
Thưa quý vị và các bạn, một vụ cháy vừa xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng nay.
Tại một căn nhà có hàng chục người lao động nghèo sinh sống thuộc phường 11 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy không xảy ra thương vong đáng tiếc, nhưng tài sản của những người dân này đã bị cháy rụi.
Thời điểm trên, người dân thấy lửa bùng phát tại căn nhà số 97 54 đường Phạm Phú Thứ, phường 11, quận Tân Bình nên hô hoáng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 11 sau đó điều 7 phương tiện và 44 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường. Khi tiếp cận, ngọn lửa đã bao trùm toàn bộ căn nhà khóa trái cửa.
Các chiến sĩ đã phá cửa và đeo mặt nạ chống độc để vào trong dập lửa cứu tài sản của người dân.
Đến 11 giờ ngọn lửa được khống chế, may mắn không xảy ra thương tích về người.
Thống kê ban đầu, toàn bộ tài sản của hơn 10 công nhân sinh sống trong căn nhà đã bị thiêu rụi.
Hiện nguyên nhân vụ cháy và thiệt hại đang được thống kê.
Liên quan đến đoạn clip đánh nhau giữa giáo viên và học sinh được cho là của một trường trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Sau thời gian xác minh làm rõ, đến ngay Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hậu Giang đã có kết luận và đưa ra hướng xử lý vụ việc.
Vụ việc được xác định xảy ra vào Tết năm ngày 15 tháng 2 vừa qua.
Tại lớp 10A3, trường Trung học phổ thông Tầm Vu, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang.
Giữa thầy Nguyễn Quang Kỉnh, giáo viên dạy môn toán, cũng là giáo viên chủ nhiệm lớp.
Và học sinh Nguyễn Thị Kim Ngân. Nguyên nhân là do trong giờ học Ngân nói chuyện.
Khi bị thầy nhắc nhở thì có những lời nói thiếu tôn trọng và giáo viên cũng thiếu kiềm chế.
Dẫn đến hành động đáng tiếc giữa hai bên.
Vụ việc được một học sinh trong lớp dùng điện thoại quay lại và sau đó lan truyền trên mạng xã hội.
Thì qua sự việc này xảy ra thì phía Sở Giáo dục cũng nhận định đây là một cái sự việc nó xảy ra tức thời trong cái tiết học.
Cả giáo viên và học sinh đều sai.
Đều có khuyết điểm và sở đã chỉ đạo trường là sẽ phải giáo viên cũng như học sinh phải làm tờ tự kiểm.
Và tùy theo cái mức độ vi phạm thì sẽ có cái hình thức xử lý.
Còn về lâu dài thì đối với nhà trường thì phải tiếp tục là giáo dục về đạo đức, lối sống cho các em học sinh.
Và phối hợp với.
Gia đình và xã hội để tiếp tục giáo dục em Ngân.
Còn về phía giáo viên thì phải thực hiện nghiêm túc cái quy định về đạo đức nhà giáo.
Và làm sao hình ảnh của người thầy giáo là phải luôn là tấm gương cho học sinh noi theo.
Thưa quý vị và các bạn, tội phạm trộm cắp tài sản luôn xuất hiện ở mọi nơi.
Và chỉ cần một chút lơ là mất cảnh giác của người dân thôi là ra tay phạm tội.
Đặc biệt là trong bệnh viện khi mà nạn nhân là những bệnh nhân không còn.
Lực phản kháng hay bảo quản tài sản thì luôn là miếng mồi ngon để ra tay trộm cắp.
Thời gian gần đây tại Quảng Ngãi, một số người dân bị tai nạn giao thông đến bệnh viện cấp cứu.
Thì đã bị đối tượng xấu lợi dụng trộm cắp tài sản.
Các đối tượng phạm tội thường đóng giả là người nhà bệnh nhân, lợi dụng lúc nhân viên bảo vệ.
Y bác sĩ, người bệnh và cả thân nhân của bệnh nhân sơ hở mất cảnh giác để thực hiện hành vi trộm cắp.
Ghi nhận của phóng viên Thành sự ANTV Quảng Ngãi.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã điều tra làm rõ vụ chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ngãi.
Trước đó, tối mùng 5 tháng 12 năm 2016, anh Đỗ Hữu Vinh ở huyện Bình Sơn bị tai nạn giao thông.
Và được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi cấp cứu.
Lợi dụng lúc anh Vinh đang bất tỉnh, Phạm Thanh Bình ở phường Nguyễn Nghiêm, thành phố Quảng Ngãi.
Tự nhận là người nhà, đã lục túi quần anh Vinh, lấy hai điện thoại di động và chiếc ví bên trong có 2 triệu đồng rồi bỏ đi.
Khi có lái thì cho nó có một cái ví và một cái điện thoại Oppo bị bể nát màn hình.
Khi tôi lấy ra thì trong lúc suy nghĩ, tôi suy nghĩ không tới, thì tôi có suy nghĩ là chiếm đoạt, lấy cái tài sản của nó đi vì mình sử dụng.
Tôi biết cái việc làm của tôi là rất là xa.
Cơ quan lãnh đạo xem xét giống cho tôi cơ hội để tôi làm lại cuộc đời.
Nhiều vụ trộm cắp ở bệnh viện đã bị bảo vệ phối hợp với công an phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi phát hiện bắt giữ, bàn giao cho công an xử lý.
Tuy nhiên vẫn có không ít trường hợp nạn nhân bị đối tượng xấu móc túi, lấy sạch tài sản, lâm vào cảnh họa vô đơn chí, không có tiền lo viện phí, thuốc men. Công an phường đã cùng với bảo vệ chuyên trách của bệnh viện.
Vô để lừa dối để lấy tài sản. Thực tế cho thấy, lực lượng công an cơ sở và các cơ sở y tế đã luôn phối hợp thực hiện các biện pháp phòng ngừa tội phạm.
Nhiều nơi đã đăng ảnh các đối tượng chuyên hoạt động trộm cắp để người dân phòng ngừa.
Tuy nhiên vẫn xảy ra những vụ mất trộm tài sản tại các bệnh viện. Lý do bởi sự lơ là, thiếu ý thức bảo vệ tài sản của người dân.
Vụ việc trên là lời cảnh báo hoạt động của kẻ gian trong các bệnh viện rất phức tạp, đòi hỏi mọi cá nhân khi đến khu vực chăm sóc sức khỏe.
Cần đề cao cảnh giác, kịp thời phát hiện và báo ngay cho cơ quan chức năng những biểu hiện vi phạm pháp luật để có ngay biện pháp xử lý.
đối tượng đinh công quyến sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám bị truy nã theo quyết định của công an huyện mang giang tỉnh gia lai
Đối với ba đối tượng. Đối tượng Đinh Công Quyến sinh năm 1968, bị truy nã theo quyết định của Công an huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai. Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại xóm Trang, xã Đông Bắc, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đối tượng Hoàng Thị Thanh sinh năm 1991 bị công an huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại tổ 20 thị trấn Phú Thiện, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai.
Cao 1m50, lông mày xuyên trong, sống mũi lõm, mắt đen và nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản là đối tượng Đỗ Tiến Vũ, sinh năm 1988, bị truy nã theo quyết định của Công an thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại tổ 6 phường Ia Kring, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Cao 1m70, khuôn mặt trái xoan, sống mũi thẳng, nếp tay dưới thụt, nốt ruồi cách 1 cm trên trước cánh mũi phải.

khu vực từ đà nẵng trở vào đến bình thuận từ ngày hai mươi hai đến ngày hai mươi bốn mới thay đổi phổ biến không mưa ngày nắng gió nhẹ
Ngày 23, trường gió Đông Bắc trong khối không khí lạnh bắt đầu tác động và mang mưa trở lại cho khu vực này. Mặc dù mưa với lượng không nhiều nhưng nhiệt độ trong ngày cũng giảm khá nhanh. Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận từ ngày 22 đến ngày 24 mây thay đổi.
Biến không mưa, ngày nắng, gió nhẹ, nhiệt độ ngày đêm dao động từ 22 đến 31 độ. Ngày 24 nên nhiệt độ giảm nhẹ, mưa xuất hiện rải rác ở một vài nơi với lượng không nhiều và cũng kết thúc nhanh.
Khu vực Tây Nguyên trong những ngày sắp tới trời phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Tuy nhiên do không khí lạnh khuếch tán xuống phía Nam nên tại đây trời rét về đêm và sáng.
với nhiệt độ thấp nhất giao động trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Đến trưa chiều, nền nhiệt tại khu vực này tăng khá nhanh, có thể chạm mức là 31 độ.
Nam Bộ là khu vực có thời tiết đẹp nhất trên phạm vi cả nước trong 3 ngày sắp tới.
Chưa có hình thế thời tiết gây mưa nào nên tại đây trời phổ biến là khô ráo, không mưa, ngày nắng.
Cường độ bức xạ ở mức trung bình với nhiệt độ cao nhất ngày chỉ lên tới mức 34 độ vào ngày 24.
Thời tiết khá thuận lợi cho giao thông đi lại.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online.
Nhật của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.